Sách cho bức tường biên giới. EU đặt điều kiện tái đàm phán thỏa thuận Brexit. Thưa quý vị, sáng nay 11 tháng 3 tại Nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 32 cho ý kiến vào dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu khai mạc phiên họp.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhận định.
Đây là phiên họp có nhiều nội dung quan trọng như cho ý kiến về 5 dự án luật.
Và một dự thảo nghị quyết về xử lý tiền nợ thuế, tiền phạt, tiền phạt chậm nộp.
Thông qua các nghị quyết về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện và cấp xã giai đoạn 2019-2025.
Quy định chức vụ chức danh có cấp bậc hàm cao nhất.
Là trung tướng, thiếu tướng chưa được quy định cụ thể trong Luật Công an Nhân dân năm 2018.
Do đó, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các cơ quan hữu quan.
Cần tập trung thảo luận để bảo đảm chất lượng của phiên họp.
Về các nội dung của luật sửa đổi, bổ sung một số điều luật kiểm toán nhà nước được lấy ý kiến sáng nay.
Hiện cơ quan trình và cơ quan thẩm tra còn nhiều quan điểm khác nhau.
Cụ thể, chỉ có 5 trên 13 nội dung chỉnh sửa của dự thảo được hai bên đồng thuận.
Các vấn đề về đối tượng luật.
Quyền xử lý vi phạm hành chính, thời hạn lập kiểm toán và gửi báo cáo kiểm toán.
Vấn đề thẩm quyền xử lý vi phạm hành chính.
Tuy nhiên, theo đại diện của cơ quan soạn thảo văn bản cho rằng.
Việc ban hành quyết định xử lý vi phạm hành chính là quy định cần thiết.
Để bảo đảm tính thực thi của các quyết định kiểm toán.
Việc khiếu nại thì giải quyết theo quyết định hành chính.
Tức là khiếu nại quyết định hành chính hoặc hành vi hành chính.
Vậy thì như vậy ấy, là luật 2015 thì người.
Đối tượng kiểm toán lại không được khiếu nại kiểm toán nhà nước.
Đây là một cái vấn đề mâu thuẫn về vấn đề luật.
Cho nên để khiếu nại được quyết định hành chính hoặc là hành vi hành chính.
Thì chúng tôi đề nghị thêm một cái khoản là kiểm toán sau khi phát hành báo cáo kiểm toán.
Thì kiểm toán nhà nước là ban hành cái quyết định truy nộp cái tiền chi sai hoặc là gói cầu là thu sai.
Để gói là mở đường cho các đối tượng kiểm toán hay các đơn vị được kiểm toán.
Khiếu nại hoặc là kiện kiểm toán nhà nước ra tòa.
Theo ý kiến của chủ nhiệm một số ủy ban của Thường vụ Quốc hội.
Dù kiểm toán nhà nước không phải là cơ quan hành chính.
Song cũng nên có quy định về vấn đề này và không hề trái quy định hiện hành.
Còn nếu bây giờ chúng ta nói rằng là anh phải như ông hành chính. Cái đề xuất để sửa đổi này.
Thì một số điểm chúng ta phải cân nhắc từ cái vị trí độc lập hiến định của kiểm toán để cho hay không cho.
Còn nếu bây giờ chúng ta nói rằng là anh phải như ông hành chính thì anh.
Mới được phạt. Bởi vì nó không phải là cơ quan hành chính đâu.
Cái thứ hai là anh không được cho cái quyền khiếu nại để giải quyết khiếu nại.
Thì mình lại đánh đồng kiểm toán với lại là cơ quan hành chính thì sẽ rất là khó.
Luật xử lý vi phạm hành chính thì không cho phép, không quy định nhưng không có nghĩa là cấm.
Và hiện nay trong nghiệp vụ kiểm toán thì có kiểm toán tài chính và kiểm toán tuân thủ.
Kiểm toán tuân thủ, ông tòa án ông cũng xử phạt hành chính.
Ông không tuân thủ trật tự phiên tòa tôi xử lý ngay.
Thế bây giờ anh đi kiểm toán không tuân thủ trật tự đưa hồ sơ giấy tờ, cung cấp tài liệu.
Thì xử phạt hành chính đã.
Thì cái đó tôi thấy là hoàn toàn được, bởi vì đây là thực thi quyền lực.
Thực thi quyền lực thì phải có quyền lực để thực thi.
Trong chương trình làm việc buổi chiều nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Hôm nay 11 tháng 3, tức mùng 6 tháng 2 năm Kỷ Hợi.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng để tri ân công đức của nhị vị vua bà.
Và tưởng nhớ đến các vị tướng lĩnh tài ba, các nghĩa binh trung liệt.
Những người đã viết nên trang sử vàng của dân tộc ta.
Ngay trong buổi đầu dựng nước và giữ nước.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đến dự buổi lễ.
Năm 40 sau công nguyên, hai chị em bà Trưng Trắc, Trưng Nhị đã giương cao ngọn cờ tụ nghĩa.
Kêu gọi hào kiệt bốn phương, nhân dân cả nước đứng lên đánh đuổi.
Giặc ngoại xâm. Chỉ trong thời gian ngắn, dưới sự lãnh đạo tài tình của hai bà.
Cuộc khởi nghĩa đã nhanh chóng lan ra cả nước, làm sụp đổ toàn bộ chính quyền quân xâm lược.
Nền độc lập được khôi phục, chấm dứt giai đoạn thống trị của phong kiến phương Bắc lần thứ nhất.
Kéo dài 246 năm, Bà Trưng Trắc được tướng sĩ và nhân dân suy tôn lên ngôi vua.
Lấy hiệu là Trưng Nữ Vương, định đô tại Mê Linh. Thắng lợi của cuộc khởi nghĩa là trang sử.
Vẻ vang của dân tộc ta, mãi mãi là niềm tự hào của các tầng lớp nhân dân, đồng thời tạo nên.
Truyền thống quý báu, niềm tự hào của phụ nữ Việt Nam, anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Sáng nay ngày 11 tháng 3, Ban biên tập báo Nhân dân đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 68 năm ngày.
Báo Nhân dân ra số đầu. Tham dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Phùng.
Xuân Nhạ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập, Bí thư Đảng ủy Báo.
Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo.
Đảng ủy khối cơ quan trung ương, các đồng chí trong ban biên tập, đảng ủy, các cán bộ, phóng viên.
Nhân viên báo Nhân dân. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Thuận Hữu nêu rõ, ngày 11 tháng 3 năm 1951.
Cách đây 68 năm, khi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp bước vào giai đoạn quyết liệt, Đại hội.
Đảng toàn quốc lần thứ hai đã ra nghị quyết xuất bản một tờ báo lấy tên là Nhân dân, cơ quan trung.
Ương của Đảng. Kể từ ngày đó, đi suốt chiều dài các cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ.
Tổ quốc và gắn bó với sự nghiệp đổi mới, dựng xây đất nước, các thế hệ cán bộ, phóng viên báo Nhân.
Dân luôn có mặt ở những nơi ác liệt nhất, sôi động nhất, cổ vũ và tạo nên các phong trào cách mạng của.
Quân và dân ta tham gia chiến đấu và nhiều đồng chí đã anh dũng hy sinh. Báo Nhân dân đã trở thành cuốn biên.
Niên sử của đất nước trong thời đại Hồ Chí Minh. Tại buổi lễ, đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Ủy viên Trung.
Ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp giáo dục cho các đồng.
Chí lãnh đạo, cán bộ báo Nhân dân vì có những đóng góp to lớn cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo của đất nước.
Ngày 10 tháng 3, Bộ trưởng ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia đã chính thức ký biên bản hội nghị Ủy ban điều phối.
Xuất sẽ chủ trì xây dựng kế hoạch hành động để triển khai hiệu quả hiệp định về xúc tiến và tạo thuận.
Lợi thương mại khu vực tam giác phát triển. Diễn ra từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 10 tháng 3 tại tỉnh.
Bộ trưởng ba nước đã đồng ý với đề xuất giao phía Việt Nam chủ trì xây dựng kế hoạch hành động để.
Triển khai hiệu quả hiệp định về xúc tiến và tạo thuận lợi thương mại khu vực tam giác phát triển.
Campuchia đến năm 2030. Hội nghị cũng nhất trí để Lào là nước chủ nhà tổ chức hội nghị cấp cao lần.
Là tăng cường đoàn kết và hợp tác ba nước nhằm bảo đảm an ninh, ổn định chính trị.
Xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế xã hội trong khu vực.
Vừa qua tại trụ sở Tổng lãnh sự quán Việt Nam ở thành phố Ekaterinburg, Liên bang Nga.
đã thành lập hội nghị tổ chức hội nghị cấp cao lần thứ mười một vào cuối năm hai nghìn mười chín
Đại hội có Tổng lãnh sự Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg.
Ngô Phương Nghị, Thiếu tướng Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Liên bang Nga Nguyễn Minh Sơn.
Cùng đại diện Hội người Việt tỉnh Sverdlovsk, Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Tại đại hội, các đại biểu đã nhất trí thông qua điều lệ hoạt động của hội, bầu ra ban chấp hành.
Hội gồm 11 thành viên, ông Trương Bình Minh đã được đại hội nhất trí bầu giữ chức.
Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại tỉnh Sverdlov nhiệm kỳ.
Phát biểu tại đại hội, Tổng lãnh sự Việt Nam tại Ekaterinburg Đỗ Phương Nghị nhấn mạnh.
Đại hội thành lập Hội Cựu chiến binh tỉnh Sverdlov đánh dấu bước phát triển quan trọng.
Có tổ chức của cộng đồng người Việt Nam tại địa phương. Đại diện Đảng Cộng sản Nga.
Hội Cựu chiến binh Liên bang Nga và Hội hữu nghị Nga Việt tại địa phương cũng bày tỏ sự vui mừng.
Khi Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại tỉnh Sverdlov ra mắt.
Hội có sự phát triển vững mạnh, đóng góp tích cực vào sự phát triển của cộng đồng người Việt.
Đồng thời góp phần củng cố, tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Tiếp theo chương trình, những băn khoăn của người dân khi thực hiện xây dựng đường đua F1.
Việt Nam chính thức có tên trong bản đồ 20 nước có dịch.
Tả lợn châu Phi. Thưa quý vị, để chuẩn bị cho việc xây dựng đường đua công thức 1 Grand Prix Hà Nội.
Phục vụ cho giải đua xe F1 vào tháng 4 năm 2020 tới đây, những ngày qua công tác giải phóng mặt bằng đang.
Được tiến hành triển khai hết sức gấp rút. Về cơ bản, hầu hết người dân đều ủng hộ chủ trương của.
Thành phố. Tuy nhiên, một bộ phận nhỏ người dân đang sinh sống tại phường Phú Đô còn nhiều băn khoăn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt tại khu đất thuộc vào dự án xây dựng đường đua.
F1 do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa mới phê duyệt. Hiện tại thì công tác giải phóng mặt bằng.
Đang được tiến hành. Tuy nhiên thì theo ghi nhận thì có rất nhiều người dân ở nơi đây vẫn còn đang.
Vô cùng băn khoăn và lo lắng bởi vì họ chưa nhận được bất kỳ một cái thông báo cũng như là một.
Thông tin gì từ phía Ủy ban nhân dân hay là các cơ quan chức năng có liên quan. Theo quy hoạch của.
Thành phố Hà Nội, một số hộ dân sẽ nằm trong diện giải phóng mặt bằng để xây dựng đường đua công thức 1 phục vụ.
Cho giải đua xe vào tháng 4 năm 2020. Khi biết được thông tin, nhiều hộ dân sinh sống ở các tổ dân phố.
Thuộc phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội không khỏi băn khoăn lo lắng. Bởi lẽ những.
Hộ dân sinh sống ở khu vực này đều không có sổ đỏ. Vì vậy, theo quy định của nhà nước, các hộ dân này.
Sẽ không được nhận tiền đền bù mà chỉ được hỗ trợ một số tiền để di rời sang khu vực khác.
Chúng tôi ở đây hơn 20 năm rồi. Tôi thì là rất mong muốn là mọi người dân và phường nhé, có cái thông báo cho toàn dân và chăm lo đến dân.
Đấy, thì bây giờ có cái trường đua F1 về đây. Thì chúng tôi ở đây là chúng tôi rất hoang mang, hiện nay chúng tôi cũng chưa nắm được.
Một văn bản chính thức nào cả, nhưng mà chúng tôi dân chúng tôi ở đây là hiện nay là đang hoang mang. Nó hoang mang.
Trường đua F1 về đây lấy mà thì sau này rồi chúng tôi không biết là di chuyển đi đâu.
Được biết, cấu trúc đường đua xe F1 sẽ ôm trọn khu liên hợp thể thao Mỹ Đình và một số tổ dân phố.
Ở phường Phú Đô với chiều dài 5,565 km. Hiện nay, công tác giải phóng mặt bằng, thi công dự án đang.
Được tiến hành hết sức khẩn trương. Về cơ bản, các hộ dân ở đây đều ủng hộ chủ trương của thành phố.
Hà Nội về xây dựng đường đua F1. Tuy nhiên, người dân mong muốn các cơ quan chức năng sẽ thông báo trước.
Thời gian nhất định để các hộ có sự chuẩn bị trước khi di rời.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các sở ngành quận huyện, tổng công ty và công ty của thành phố.
Giả soát các dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao BT.
Để tránh làm thất thoát tài sản công, không để xảy ra tham nhũng, lợi ích nhóm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Tư pháp rà soát lại các hợp đồng BT đã ký và đang được thực hiện nhằm.
Bảo đảm các hợp đồng được ký kết công khai, minh bạch, đúng quy định của pháp luật, không làm thất.
Thoát tài sản công, không để xảy ra tình trạng tham nhũng, lợi ích nhóm. Nếu phát hiện vi phạm.
Phải kịp thời thu hồi tài sản bị thất thoát, đồng thời đề xuất xử lý nghiêm tập thể cá nhân sai phạm.
Với các hợp đồng BT đã được ký kết từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, giao các sở đã được phân công đại diện.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ký kết hợp đồng các dự án, rà soát lại nội dung của hợp đồng đã ký. Trường hợp có.
Nội dung chưa phù hợp thì phải đàm phán điều chỉnh lại nội dung hợp đồng, bảo đảm phù hợp quy định của pháp luật.
2 tháng đầu năm nay, Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch đạt 8,1 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 34% so với cùng kỳ năm trước. Trong bối cảnh nhập siêu quay trở lại thì việc xuất khẩu sang.
Mỹ liên tục tăng mạnh đang là một tín hiệu rất tốt.
Trong 2 tháng đầu năm, trong nhóm hàng của Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ thì điện thoại và.
Linh kiện tăng mạnh ở mức 127,6%, điện tử, máy tính và linh kiện tăng 42,5%, hàng dệt may tăng 21%. Trước.
Đó trong tháng 1, kim ngạch xuất khẩu từ Việt Nam sang thị trường Mỹ đạt hơn 5 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 42.
So với cùng kỳ năm trước. Nó liên quan đến rất nhiều các cái.

Nghiệp cũng như là của các cái cơ quan chính phủ thì cũng đã có những cái vai trò trong việc từ.
Những cái việc mà định hướng trong cái việc sản xuất cũng như là tìm kiếm các cái thị trường mở rộng ra.
Các cái mặt hàng. Trong giai đoạn từ năm 2010 đến năm 2018, thương mại hàng hóa Việt Nam Mỹ đã tăng.
Gấp 3 lần, tốc độ tăng xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang thị trường Mỹ bình quân đạt hơn 16.
Một năm. Riêng năm 2018, cán cân thương mại hàng hóa Việt Nam với Mỹ thặng dư gần 34,8 tỷ đô la Mỹ.
Có được con số này, bên cạnh những chính sách hiệu quả, thiết thực thì còn là sự nỗ lực từ chính doanh.
Nghiệp. Đối với cái thị trường này thì mỗi khi mà có đơn hàng hay sản phẩm thì bên mình cũng đều phải.
Hết sức là lưu ý, bắt đầu từ cái khâu chọn lựa nguyên liệu, tất cả các cái khâu từ đóng gói và.
Kiểm định chất lượng đều phải làm hết sức chặt chẽ để đảm bảo rằng là sản phẩm của mình sang đó được.
Thị trường chấp nhận.
Các chuyên gia khuyến cáo, Mỹ vẫn là thị trường xuất khẩu trọng tâm của Việt Nam trong thời gian.
Tới là thị trường rộng lớn và nhiều tiềm năng, nhưng Mỹ lại là thị trường vô cùng khắt khe, đòi hỏi các.
Doanh nghiệp xuất khẩu phải nâng cao năng lực, chủ động hợp tác để xây dựng chuỗi cung ứng mới có thể.
Thành công khi xuất khẩu. Như hệ thống phân phối của Walmart, của Kroger hay Costco, đấy là ở Mỹ.
Ở cấp độ quản lý nhà nước muốn thiết lập xây dựng chương trình có thể đào tạo hỗ trợ cho.
Doanh nghiệp từng bước đáp ứng những tiêu chuẩn của hệ thống này để xuất hàng của chúng ta đưa.
Qua cái hệ thống này thâm nhập vào các thị trường thì đấy nó sẽ có một cái thuận lợi là khi mà chúng ta đưa.
Được hàng vào cái hệ thống này thì cái khả năng phổ cập hàng hóa của chúng ta tại thị trường sở tại nó rất.
Với một số ngành hàng như thủy hải sản, nông sản thực phẩm thì các quy định, quy chuẩn khắt.
Khe của Hoa Kỳ sẽ làm tăng chi phí sản xuất cho doanh nghiệp, giảm lợi thế cạnh tranh. Tuy nhiên.
Về lâu dài, đây lại là yếu tố thúc đẩy phát triển bền vững nếu hàng hóa Việt Nam được.
Chủ động thích nghi, kiên trì giữ thị trường, thực hiện nghiêm các quy định vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, tại Việt Nam chỉ trong thời gian ngắn đã có hơn 330 hộ ở 12 tỉnh thành phố có.
Lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi, số lượng tiêu hủy là hơn 6.500 con.
Hiện số lợn bị tiêu hủy đang tăng lên theo cấp số nhân vì bệnh.
Lây lan gián tiếp thông qua nhiều nguồn như thức ăn thừa dùng để chăn nuôi, phương tiện.
Dụng cụ chăn nuôi, quần áo mang virus. Trong đó các tỉnh Ninh Bình, Quảng Ninh và Nam Định là.
Ba địa phương mới xuất hiện dịch tả lợn châu Phi. Hiện không có vaccine phòng bệnh, mặc dù bệnh.
Tả lợn châu Phi đã xuất hiện gần 100 năm nay, có thể nói thông qua các kịch bản phòng chống dịch.
Tả lợn châu Phi, công tác ngăn ngừa, phòng chống dịch bệnh đã được cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Cùng với việc chống dịch, người tiêu dùng cần hiểu rõ về dịch để không quay lưng với thịt lợn.
Làm ảnh hưởng đến các hộ chăn nuôi.
Tối ngày 10 tháng 3, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một kho xưởng thuộc công ty kho bãi miền Nam.
Ở quận 12 tp hcm, nhiều hộ dân đã được di rời để bảo đảm an toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng phải điều hàng chục xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng trăm.
Chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tới dập lửa.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều cùng ngày, một số người dân đã đốt cỏ tại bãi đất trống.
Đến tối cùng ngày, ngọn lửa cháy sang kho xưởng của công ty kho bãi xe miền Nam.
Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, cột khói bốc cao hàng chục mét.
Đến hơn 21 giờ cùng ngày, ngọn lửa bùng phát rất lớn.
Nhiều hộ dân lân cận được di rời để bảo đảm an toàn, phục vụ công tác chữa cháy.
Đến khoảng 22 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hiện chưa có ghi nhận thương vong về người, nhưng thiệt hại về tài sản ước tính là rất lớn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Cũng trong tối ngày 10 tháng 3, ngay sau khi nhận được tin báo cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy.
Cùng hơn 10 cán bộ, chiến sĩ lập tức đến hiện trường, kịp thời dập một đám cháy lớn ngay cạnh cây xăng phường Đại Phát.
Trên đường DT 741 đoạn qua ấp 1.
Xã Tiền Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Sau gần một giờ, ngọn lửa đã được khống chế, không bén tới gần đồn xăng.
Khu vực đám cháy xảy ra là một bãi rác sinh hoạt khá lớn với nhiều cỏ khô, cây gỗ và nhựa lốp xe hỏng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, từ một xã vùng cao còn nhiều khó khăn, có đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Trình độ canh tác còn nhiều hạn chế.
Bắt đầu triển khai xây dựng nông thôn mới với xuất phát điểm thấp, năm 2011, xã chỉ đạt 3 trên 19 tiêu chí.
Đến nay, xã Lăng Can, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí.
Đây là xã thứ ba của huyện vùng cao Lâm Bình cán đích nông thôn mới.
Gia đình ông Nguyễn Đình Cới ở thôn Phai Tre A, xã Lăng Can, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Là hộ thuộc diện đặc biệt khó khăn do ốm đau.
Thiếu vốn sản xuất.
Sau khi được vay vốn, ông đã tập trung chỉnh trang ngôi nhà, bảo đảm đạt tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Ông cũng đầu tư mua trâu về nuôi để phục vụ cày bừa, phát triển kinh tế.
Vay ngân hàng chính sách 57 triệu thì lấy về là sửa sang nhà cửa với công trình vệ sinh.
Đó là mua được một con trâu là làm ăn đi cày bừa.
Xong là để với thôn bản.
Sau này thì là làm nông thôn mới.
Thay đổi rõ nét nhất chính là đời sống mọi mặt của nhân dân đều được nâng lên.
Tỷ lệ hộ nghèo của xã Lăng Can đã giảm từ 54,46% năm 2016 xuống còn 11,7% năm 2018.
Năm 2011, thu nhập bình quân đầu người của xã Lăng Can chỉ đạt khoảng 8,4 triệu đồng một người một năm.
Thì đến cuối năm 2018, thu nhập của người dân được nâng lên trên 30 triệu đồng một.
Tỷ lệ lao động có việc làm thường xuyên đạt 94.
Đời sống của nhân dân trên địa bàn xã Lăng Can nó thay đổi một cách toàn diện về tất cả các lĩnh vực.
Thứ nhất về kinh tế thì thu nhập của bình quân đầu người trên năm của Lăng Can là cuối năm 2018 đã đạt 30,6 triệu đồng trên người trên năm.
Và gấp gần 4 lần so với cái thời điểm năm 2000.
năm hai nghìn mười một thu nhập bình quân đầu người của xã lăng can đã giảm từ năm mươi bốn bảy triệu đồng một người một năm
năm hai nghìn mười một thu nhập bình quân đầu người của xã lăng can đã giảm từ năm mươi bốn bảy triệu đồng một năm
năm hai nghìn bốn chị đàn còn hướng dẫn hờ vàng cách làm ăn thoát khỏi nghèo đói

qua các chương trình phong trào hỗ trợ nhau phát triển kinh tế gia đình của các cấp hộ gia đình
các cấp hộ gia đình của các cấp hộ gia đình của các cấp hộ gia đình của các cấp hộ gia đình của các cấp hộ gia đình của các cấp hộ gia đình của các cấp hộ gia đình
Riêng huyện miền núi Sông Hinh có gần 2.000 gia đình do phụ nữ đồng bào dân tộc thiểu số làm chủ hộ đã thoát nghèo.
Thì riêng cái năm thôn đồng bào thì hội cũng đã phát động cái phong trào thi đua này.
Và hầu như thì không chỉ là 5 thôn đồng bào mà tất cả 8 thôn buôn của xã Sông Hinh thì cũng thực hiện cái phong trào này rất là tốt.
Và nhiều chị em khá giúp đỡ chị em hội viên phụ nữ nghèo vượt khó rồi làm giàu chính đáng.
Nói chung thì rất là hiệu quả.
Thông qua cái việc vay vốn này thì có rất là nhiều chị.
Từ hộ là hộ nghèo, người ta vươn lên thoát nghèo.
Như là chị My Liên ở xã Ea Ba, chị H'Chem cũng ở xã Ea Ba.
Rồi một số chị là ở xã Đức Bình Tây như chị Bế Thị Ngọc Lan.
Từ một hộ nghèo, sau đó chị vươn lên trong hộ thoát nghèo.
Hiện nay là gia đình chị cũng rất là khá giả.
Như vậy thì thông qua cái nguồn vốn này thì cũng là tạo điều kiện cho chị em rất là tốt.
Trong cái việc là phát triển kinh tế.
Nhiều năm qua, cách làm của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Phú Yên.
Đã giúp cho chị em đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo bền vững.
Và nâng cao thu nhập.
Nhờ vậy mà cuộc sống các gia đình và an ninh trật tự thôn xóm.
Ngày càng êm đềm, ấm no, hạnh phúc.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Tổng thống Mỹ đề nghị tăng ngân sách cho bức tường biên giới.
EU đặt điều kiện tái đàm phán thỏa thuận Brexit.
Hãng tin Reuters dẫn nguồn tin thân cận cho biết.
Tổng thống Mỹ Donald Trump dự kiến trong ngày hôm nay.
Sẽ đề nghị Quốc hội cấp thêm khoản kinh phí trị giá 8,6 tỷ đô la Mỹ.
trong tài khoá hai nghìn hai mươi
Để hỗ trợ chi trả cho bức tường biên giới với Mexico.
Mà ông từng hứa xây dựng để đối phó với làn sóng di cư bất hợp pháp.
Và nạn buôn ma.
Túy. Theo nguồn tin Reuters cung cấp.
Đề xuất kinh phí của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Gồm 5 tỷ đô la Mỹ lấy từ ngân sách an ninh nội địa.
và 3,6 tỷ đô la Mỹ từ ngân sách xây dựng quân đội.
Đề xuất này cao gấp 6 lần mức Quốc hội cấp.
Cho các dự án biên giới trong mỗi tài khóa 2017 và 2018.
Đồng thời cao hơn 6% so với mức ngân sách mà ông Trump có được.
Bằng cách ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia trong năm nay.
Ngoài ra, Tổng thống Mỹ cũng đề xuất tăng ngân sách.
cho an ninh nội địa tài khoá hai nghìn mười tám
Lên 5% so với tài khóa hai nghìn.
Hồi tháng trước, Tổng thống Trump đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Để huy động trực tiếp hàng tỷ đô la Mỹ từ các nguồn công quỹ liên bang.
Nhằm phục vụ dự án xây dựng bức tường biên giới với Mexico.
Sau khi không nhận được sự ủng hộ của Hạ viện.
do phe Dân Chủ kiểm soát cho kế hoạch này.
Việc hai bên bất đồng về dự thảo chi ngân sách.
Khiến chính phủ Mỹ phải đóng cửa một phần.
Trong quãng thời gian kỷ lục là 35 ngày.
Liên quan đến tiến trình Brexit.
eu vừa khai thả tổng thống mỹ
Khẳng định thỏa thuận Brexit.
Mà Anh và Liên minh châu Âu EU đạt được hiện nay.
Là thỏa thuận khả thi nhất.
Tuy nhiên, nếu London có thể thực hiện.
Một điều chỉnh chính sách lớn.
Như trở thành thành viên Liên minh thuế quan chung.
EU sẽ để ngỏ khả năng đàm phán lại.
Phát biểu trên đài phát thanh France Inter.
Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Pháp.
Bà Nathalie Loiseau cho rằng.
Thỏa thuận Brexit hiện nay đã được EU và Anh đạt được.
Sau 2 năm đàm phán.
Thảo luận mọi chi tiết và đưa ra những nhân nhượng.
Nhằm đảm bảo cân bằng.
Lợi ích giữa các bên.
Chính vì thế sẽ không có lý do gì.
Phải tiến hành đàm phán lại nếu không có đề xuất mới.
Bình luận của bà Loizou được đưa ra.
Trong bối cảnh chỉ còn 19 ngày nữa.
London sẽ chính thức rời EU vào ngày 29 tháng 3.
Đồng thời đánh dấu một tuần quan trọng.
Đối với Thủ tướng Anh Theresa May.
Dự kiến Hạ viện Anh sẽ bỏ phiếu lần hai.
Về thỏa thuận Brexit sửa đổi.
vào ngày 12 tháng 3.
Nếu tiếp tục thất bại.
Dự kiến các nghị sĩ Anh sẽ yêu cầu Thủ tướng May.
Trì hoãn tiến trình Brexit.
Do nhiều người quan ngại việc Anh rời EU mà không có thỏa thuận sẽ tạo.
Ra cú sốc kinh tế với London.
Tuy nhiên, theo bà Loizou,
Bất kỳ sự trì hoãn Brexit nào.
Cũng sẽ phải phản ánh sự thay đổi trong chính sách của Anh.
Tiếp tục thông tin liên quan đến thảm kịch máy bay rơi.
Khiến toàn bộ 157 hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng.
Quốc hội nước này đã tuyên bố quốc tang.
Trong ngày hôm nay 11 tháng 3.
Để tưởng niệm các nạn nhân xấu số.
Hiện danh tính các nạn nhân bắt đầu được xác định.
Theo đó, họ đến từ 35 quốc gia.
Gồm du khách, doanh nhân và nhân viên Liên Hợp Quốc.
Kenya là quốc gia có nhiều công dân thiệt mạng nhất.
Với 32 người.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho hay.
Trong số các nạn nhân có hàng chục nhân viên Liên Hợp Quốc.
Đang trên đường đến dự hội nghị thường niên.
Của chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc.
Dự kiến khai mạc trong ngày hôm nay tại Nairobi.
Chính phủ nhiều nước và tổ chức quốc tế.
Cùng ngày cũng đã gửi lời chia buồn.
Tới thân nhân các nạn nhân xấu số.
Trước đó, chuyến bay mang số hiệu ET302.
Của hãng hàng không Ethiopian Airways.
Đã đâm xuống một cánh đồng.
Cách thành phố Addis Ababa.
Khoảng 60 km về phía đông nam.
Theo các nhân chứng, máy bay đã bốc cháy.
Khi đâm xuống mặt đất.
Máy bay gặp nạn là loại Boeing 737-800 MAX.
Hoàn toàn mới.
Hiện các nhà điều tra của Ethiopia và Mỹ.
Đang phối hợp tìm hiểu nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngoại trưởng Iran Mohammad Zarif.
Vừa có cuộc hội đàm với người đồng cấp.
Nước chủ nhà Iraq Ali al-Hakim.
Tại thủ đô Baghdad.
Nhằm thảo luận về việc thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Trong đó có vấn đề các biện pháp trừng phạt.
Của Mỹ với Iran.
Cũng như tình hình ở Syri.
Theo đó, Ngoại trưởng Iraq khẳng định rõ.
Lập trường của Baghdad trong việc loại bỏ.
Hoàn toàn lực lượng nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Và các phần tử khủng bố ở Syri.
Cũng như cùng hợp tác để Damas trở lại.
Làm thành viên của Liên đoàn Ả Rập.
Chuyến thăm của Ngoại trưởng Iran diễn ra trước thềm.
Chuyến thăm chính thức kéo dài 3 ngày.
Của Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Tới Iraq trong tuần này.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của một tổng thống Iran.
Tới Iraq kể từ năm 2000.
Đồng thời được xem là một tín hiệu mạnh mẽ.
Mà Tehran muốn gửi tới Washington.
Và các đồng minh trong khu vực.
Rằng Iran vẫn có ảnh hưởng mạnh mẽ tại Iraq.
Bất chấp các biện pháp trừng phạt hiện nay của Mỹ.
Thưa quý vị, tính trung bình có quá nửa số hàng hóa xuất khẩu.
Từ Trung Quốc sang thị trường Mỹ.
Đi qua đặc khu hành chính Hồng Kông.
Nhưng khoảng thời gian gần đây.
Khi cuộc chiến thương mại giữa Mỹ Trung liên tiếp diễn ra.
Số lượng hàng hóa xuất.
Đã giảm rất nhiều.
Và những tài xế xe tải xuất hàng tại Hồng Kông.
Là những đối tượng chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Từ cuộc chiến này.
Ông Kwok Huip Yiu.
Đã làm tài xế xe tải suốt 30 năm.
Công việc của ông chủ yếu là.
Vận chuyển hàng hóa từ Trung Quốc đại lục.
Tới đặc khu hành chính Hồng Kông.
Nơi mà hàng hóa sẽ được tiếp tục vận chuyển.
Tới Mỹ, Canada và các quốc gia khác.
Kể từ khi chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc nổ ra.
Số lượng đặt hàng giữa các công ty giảm.
Cánh lái xe chúng.
Tôi cũng không có việc làm.
Đây là lần đầu tiên trong cuộc đời lái xe.
Tôi chứng kiến tình trạng đính đốn như thế này.
Thậm chí trong cả thời kỳ suy thoái.
Tình hình cũng không khó khăn như thế này.
vào năm hai nghìn mười bảy
Hơn nửa số hàng hóa xuất khẩu.
Của Trung Quốc vào Mỹ.
Đều thông qua đặc khu hành chính Hồng Kông.
Lĩnh vực vận chuyển tại Trung Quốc.
Ước tính sẽ giảm khoảng 30.
trong quý đầu của năm hai nghìn mười chín
Trước đây, tôi làm việc 6 ngày một tuần.
Nhưng giờ hầu như tôi không có việc làm.
Cuộc sống của cả gia đình tôi.
Phụ thuộc chủ yếu vào công việc của tôi.
Nhưng giờ công việc đình trệ.
Giá cả mọi thứ lại tăng cao.
Chúng tôi thực sự khó khăn.
Nhiều công ty hay các tài xế.
Đã buộc phải bán xe tải trả nợ.
Vì không có việc.
Có khoảng 478.000 lao động làm việc.
Trong lĩnh vực vận tải tại Hồng Kông.
Tương đương với hơn 12% lao động của Trung Quốc.
Đang chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Từ chiến tranh thương mại Mỹ-Trung.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.